Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu ngành hàng không lập đội phản ứng nhanh để siết chặt an ninh hàng không.
Trước mắt, đội phản ứng nhanh có thể sẽ được thí điểm ở một vài sân bay lớn.
Sau khi xảy ra những vụ việc liên quan đến an ninh hàng không, dù chưa để lại hậu quả nghiêm trọng.
Nhưng Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các đơn vị tăng cường các biện pháp bảo đảm an ninh cho các sân bay.
Để siết chặt an ninh hàng không, ngoài việc cần ra soát lại các nghị định, thông tư, tiêu chuẩn quy chuẩn.
Quy chế nội bộ trong vấn đề an ninh an toàn. Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Cục Hàng không Việt Nam.
Cần tập trung đầu tư hệ thống máy móc, bảo đảm tiếp cận đến những công nghệ tối tân nhất.
Cũng như tăng cường ngay hàng rào an ninh.
Bên cạnh đó, ngành hàng không cần tính đến việc thành lập đội an ninh cơ động phản ứng nhanh.
Và có thể sử dụng chó nghiệp vụ.
Việc làm này có thể thí điểm trước ở một vài sân bay lớn như Nội Bài, Tân Sơn Nhất.